Trong không khí mừng Đảng, mừng Xuân, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức lễ phát động Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ.
Tại khu di tích mộ bà Hoàng Thị Loan, thân mẫu Chủ tịch Hồ Chí Minh tại huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Trước khi tổ chức lễ phát động, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân khu 4, lãnh đạo tỉnh Nghệ An đã đến dâng hoa thắp hương viếng mộ bà Hoàng Thị Loan.
Thân mẫu Bác Hồ và mộ cụ Hà Thị Hy, bà nội Bác Hồ, mộ Nguyễn Sinh Xin, em trai Bác Hồ tại núi Động Tranh, xã Nam Giang, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Hưởng ứng Tết trồng cây đời đời nhớ ơn Bác Hồ, những năm qua, quân khu 4 đã trồng được hàng trăm nghìn cây lấy gỗ, cây ăn quả, cây bóng mát.
Góp phần tích cực bảo vệ môi trường, nâng cao đời sống bộ đội, xây dựng cảnh quan môi trường đơn vị xanh sạch đẹp.
Khởi đầu cho Tết trồng cây Xuân Kỷ Hợi 2019, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 và cán bộ chiến sĩ các cơ quan đơn vị đã trồng và chăm sóc hai vườn cây hoa ban tím.
Và hoa ban trắng trong khuôn viên khu di tích mộ bà Hoàng Thị Loan thuộc xã Nam Giang, huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An.
Tại buổi lễ, cán bộ chiến sĩ trong quân khu phấn đấu trồng chăm sóc trên 130.500 cây các loại, đồng thời tích cực tham gia bảo vệ rừng, ngăn chặn tình trạng chặt phá đốt rừng, khai thác rừng trái phép.